hiện nay không có quy định nào về một trong những khó khăn của chúng ta khi đưa ra dự báo về lũ trên các hệ thống sông
Đi vào chiều sâu trong quan hệ đối tác hợp tác chiến lược toàn diện Việt Nam Trung Quốc, góp phần duy trì môi trường hòa bình, ổn định và hợp tác trên Biển Đông. Thưa quý vị, Bộ đội Biên phòng vừa đấu tranh thành công chuyên án A820, triệt phá đường dây tổ chức đưa phụ nữ Việt Nam mang thai sang Trung Quốc, sau đó bán trẻ sơ sinh, đồng thời tổ chức cho người khác xuất cảnh trái phép.
Đáng chú ý là các đối tượng trong chuyên án đã bất chấp lương tâm và tình hình dịch bệnh, bằng mọi thủ đoạn lập các trang mạng tìm kiếm phụ nữ có hoàn cảnh khó khăn, nhất là các phụ nữ mang thai ngoài ý muốn để dụ dỗ, lôi kéo xuất cảnh trái phép.
Sau hơn 2 tháng mật phục, đêm 18 tháng 8, tại khu vực huyện Văn Lãng, tỉnh Lạng Sơn, lực lượng biên phòng đã ngăn chặn một chiếc xe ô tô đưa người xuất cảnh trái phép.
Trong xe có 6 phụ nữ, trong đó có 2 phụ nữ đang mang thai. Cô gái trẻ quê Hà Giang mang thai 6 tháng khai nhận vì hoàn cảnh khó khăn nên đã đồng ý với các đối tượng sang bên kia biên giới để sinh và bán con.
Qua cuộc nói chuyện thì họ nói chuyện với tôi là có giả, nếu mà con trai đẻ con trai thì giả 80 triệu, mà con gái thì 40 triệu.
Bế Ngọc Tăng là một mắt xích quan trọng trong đường dây này.
Đáng chú ý, đối tượng là người địa phương nên rất thông thuộc địa hình biên giới và đã liên hệ với các đối tượng bên kia biên giới để tổ chức đưa người xuất cảnh trái phép nhằm tránh các chốt kiểm soát của bộ đội biên phòng.
Chuyên án đã giải cứu thành công 8 phụ nữ và một trẻ sơ sinh mới 1 ngày tuổi.
Hiện nay, thủ đoạn buôn bán người của các đối tượng ngày càng tinh vi với nhiều phương thức nhằm tránh sự kiểm soát của cơ quan chức năng cũng như quy định của pháp luật.
Trong quá trình đấu tranh rồi điều tra xử lý các chuyên án, vụ án về mua bán người thì chúng tôi cũng gặp rất nhiều khó khăn.
Đặc biệt là các đối tượng triệt để lợi dụng các trang mạng xã hội.
Để dụ dỗ.
Lôi kéo nạn nhân.
Cái thứ hai là trong quá trình triển khai bắt giữ xử lý, nếu không bắt được quả tang là các đối tượng đưa dẫn người xuất cảnh trái phép qua biên giới thì cũng rất là khó khăn trong việc điều tra xử lý.
Sau khi khai thác thông tin và lấy lời khai, các nạn nhân được đưa tới Trung tâm Phụ nữ và Phát triển thuộc Hội Liên hiệp Phụ nữ Việt Nam để hỗ trợ và bảo vệ theo quy định.
Vụ việc đã được khởi tố và bàn giao cho cơ quan an ninh điều tra Công an tỉnh Lạng Sơn để tiếp tục điều tra và xử lý.
Liên quan đến vụ cháu bé 2 tuổi bị bắt cóc ở Bắc Ninh, sáng nay, Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.
Quyết định này đã được Viện Kiểm sát Nhân dân cung cấp phê chuẩn.
Hiện Công an tỉnh Bắc Ninh đang tiếp tục điều tra làm rõ động cơ, mục đích hành vi bắt cóc cháu bé của các đối tượng, đồng thời xem xét ra quyết định khởi tố bị can khi có đủ căn cứ.
Như truyền hình nhân dân đã đưa tin vào khoảng 17 h ngày 21 tháng 8, cháu Nguyễn Cao Gia Bảo cùng bố đến công viên Nguyễn Văn Cừ, Bắc Ninh chơi.
Sau đó ít phút, người bố không thấy con liền đi tìm và báo cho các cơ quan chức năng.
Bằng các biện pháp nghiệp vụ, đêm ngày 22 tháng 8, lực lượng chức năng đã giải cứu thành công cháu bé, đồng thời tạm giữ hai đối tượng là Nguyễn Thị Thu và Đặng Văn Bằng.
Thưa quý vị, tối ngày 24 tháng 8, Công an tỉnh Bình Dương cùng Cục Quản lý Thị trường tỉnh Bình Dương vừa phát hiện.
Một cơ sở tái chế số lượng lớn găng tay và đồ bảo hộ y tế đã qua sử dụng tại huyện Bầu Bàng, tỉnh Bình Dương.
Qua kiểm tra, các lực lượng chức năng phát hiện nhiều công nhân đang phân loại, đóng gói hàng trăm thùng găng tay y tế thành phẩm.
Có nguồn gốc từ găng tay y tế đã qua sử dụng, chưa rõ nguồn gốc xuất xứ.
Trước đó, ngày 14 tháng 8, lực lượng chức năng cũng phát hiện và xử lý một cơ sở kinh doanh khác có hơn 2 triệu găng tay y tế không rõ nguồn gốc, có dấu hiệu chuẩn bị xuất bán.
Ngày 25 tháng 8, công ty trách nhiệm hữu hạn một thành viên lâm nghiệp Con Plong cho biết.
Hội đồng kỷ luật công ty đã tiến hành kỷ luật khiển trách 3 cán bộ có liên quan đến vụ cháy 12 ha rừng trên địa bàn.
Ba cán bộ bị kỷ luật gồm Nguyễn Văn Mỹ, giám đốc chi nhánh Lâm trường Măng Cảnh 2 và hai cán bộ phụ trách địa bàn.
Đơn vị chủ rừng cũng đã thực hiện phương án mua giống cây để trồng lại diện tích rừng bị cháy.
Hiện cơ quan điều tra công an huyện Con Plong vẫn đang tiếp tục điều tra và làm rõ.
Thời cơ cách mạng đã đến. Thực hiện kế hoạch của Xứ ủy Tiền Phong, Thành ủy Sài Gòn và Tỉnh ủy Gia Định.
Đã trực tiếp lãnh đạo nhân dân vùng lên giành chính quyền. Cuộc khởi nghĩa của nhân dân Sài Gòn đã nhanh chóng thành công.
Không chỉ tác động trực tiếp đến các tỉnh Nam Bộ, cuộc khởi nghĩa ở Sài Gòn còn giáng đòn quyết định vào thực dân Pháp.
Đưa cách mạng tháng 8 kết thúc thắng lợi trên cả nước.
Quán triệt chỉ thị Nhật Pháp bắn nhau và hành động của chúng ta.
Với tinh thần khởi nghĩa phải giành thắng lợi trước tiên.
Sài Gòn, với sự hỗ trợ của nông thôn, Xứ ủy cùng Thành ủy Sài Gòn và Tỉnh ủy Gia Định.
Trực tiếp lãnh đạo nhân dân khởi nghĩa, giành chính quyền tại Sài Gòn.
Ngày 15 tháng 8 1945, Xứ ủy Tiền Phong thành lập Ủy ban Khởi nghĩa.
Ngày 23 tháng 8, Tân An khởi nghĩa điểm để thử phản ứng của quân đội Nhật và đã giành thắng lợi.
Trước tình hình đó, Xứ ủy Nam Kỳ quyết định đêm 24 tháng 8, Sài Gòn sẽ khởi nghĩa.
Từ trong đêm đó, quần chúng cách mạng của Sài Gòn.
Chợ Lớn và các tỉnh Gia Định, Mỹ Tho, Biên Hòa, v v.
Từng đoàn công nhân, nông dân, thanh niên có tổ chức, vũ trang giáo mát, tầm vông vạt nhọn.
Rầm rập kéo về Sài Gòn để tham gia khởi nghĩa giành chính quyền.
Ngày 25, hàng triệu người nổi lên để mà giành chính quyền từ cái là về tay nhân dân của mình.
Dưới sự lãnh đạo của Đảng.
Lúc bây giờ đúng là tôi chỉ là một thanh niên, còn là học sinh thôi.
Nhưng mà lúc bấy giờ tôi.
Thấy tôi đi theo đồng bào về trung tâm Sài Gòn, hàng triệu người tập hợp.
Thì đồng chí thay mặt xứ ủy là ông Trần Văn Giàu đó tuyên bố là xứ ủy Nam Kỳ này.
Dưới sự là một thành phần của Đảng Cộng sản Đông Dương.
Lãnh đạo nhân dân mình từ nay nổi lên giành chính quyền về tay nhân dân.
Nhân dân mình là được hoàn toàn được độc lập.
Mà tôi nói là sau này càng ngày càng thấm thía ở chỗ là nhân dân nổi lên.
Với cái cao trào cách mạng dưới sự lãnh đạo.
Là đảng đó nó dùng cái sức mạnh giành chính quyền ta nhân dân.
Một cách trọn vẹn mà không đổ máu.
Lực lượng khởi nghĩa chiếm các mục tiêu: sở công an, sở cảnh sát, nhà ga, bưu điện.
Nhà Đèn, các đồn bốt, Dinh Khâm Sai, Soái phủ Nam Kỳ. Địch chỉ chống trả yếu ớt.
Rạng sáng ngày 25 tháng 8 năm 1945, thành phố Sài Gòn là cả biển người.
Với cờ, khẩu hiệu, băng rôn.
Khoảng trên 1 triệu người tập trung về các điểm trung tâm như nhà hát lớn.
Vườn ông Thượng.
Tiếng hồ vang lên khắp các ngã đường.
Việt Nam hoàn toàn độc lập.
Tất cả chính quyền về tay Việt Minh.
Mặt trận Việt Nam muôn năm.
Độc lập hay là chết?
Cờ đỏ sao vàng và cờ búa liềm của đảng Cộng sản phấp phới.
Bay trên đường phố và các công sở.
Cái ý nghĩa của 19 tháng 8 đó, nó lớn là tinh thần nổi lên đó.
Thà hy sinh tất cả chứ quyết không chịu mất nước, không chịu làm nô lệ.
Thì như chúng ta biết.
Thì như vậy đó là nhân dân cả nước và nhân dân thành phố đứng lên để làm cách mạng. Và như chúng ta đã biết, với tinh thần cách mạng tháng 8, nhân dân ta trong cả nước đã giành cái chiến thắng Điện Biên Phủ lừng lẫy khắp Nam Châu.
Cuộc khởi nghĩa tại Sài Gòn, Chợ Lớn và tỉnh Gia Định đã thành công trọn vẹn bằng bạo lực của quần chúng cách mạng.
Dưới sự lãnh đạo của đảng, song không có đổ máu.
Đó là thắng lợi của cao trào cách mạng và tinh thần dám làm, dám chịu trách nhiệm, sáng tạo, quyết đoán.
Nhạy bén nắm bắt thời cơ của xứ ủy Nam Kỳ.
Đây cũng là công lao to lớn của toàn thể nhân dân Sài Gòn, Chợ Lớn, Gia Định.
Với tinh thần quật khởi, giá trị to lớn và những bài học quý của cách mạng tháng 8 vĩ đại.
Đã khơi nguồn, bồi đắp sức mạnh cho đảng bộ, nhân dân và lực lượng vũ trang thành phố.
Tiếp tục xây dựng, bảo vệ và phát triển thành phố Hồ Chí Minh trở thành đô thị đặc biệt.
Xứng đáng là thành phố mang tên Bác Hồ kính yêu.
yêu tiên phát triển năng lượng bền vững bản tin hai mươi hai h truyền hình nhân dân
Thiếu minh bạch, giải pháp để phát triển năng lượng bền vững. Ưu tiên phát triển năng lượng bền vững, bản tin 22 giờ truyền hình nhân dân. Thưa quý vị, ở phần cuối chương trình mời quý vị cùng điểm lại những thông tin đáng chú ý đã diễn ra trong ngày.
Phát biểu khai mạc tại Diễn đàn Kinh doanh ASEAN 2020, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc nêu rõ.
Trong khi một số diễn đàn đa phương như WTO đang gặp khó khăn.
Thì cộng đồng kinh tế ASEAN có thể là nơi trốn bình an để cùng nhau hợp tác.
Ubnd thành phố Móng Cái vừa có văn bản truy tìm một công dân trốn khỏi bệnh viện dã chiến số 1.
Sau khi nhập cảnh trái phép từ Trung Quốc về.
Trước đó, người đàn ông này có biểu hiện ho, tức ngực, khó thở nên được chuyển đến bệnh viện để điều trị.
Bộ Ngoại giao lưu ý, sau ngày 30 tháng 6 năm 2020, tàu cá ngư dân Việt Nam sẽ không được phép tiến hành hoạt động đánh bắt.
Sang phía đông của đường phân định lãnh hải vùng đặc quyền kinh tế và thềm lục địa Vịnh Bắc Bộ.
Liên quan đến vụ cháu bé 2 tuổi bị bắt cóc ở Bắc Ninh, sáng ngày 25 tháng 8, Công an tỉnh Bắc Ninh cho biết.
Đã ra quyết định khởi tố vụ án hình sự về tội chiếm đoạt người dưới 16 tuổi.